Chiều ngày 23 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến sân bay Nội Bài, kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 theo lời mời của Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Trong hai ngày 22 và 23 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có nhiều chương trình làm việc với những hoạt động đa dạng cả song phương và đa phương. Sau đây là phần tổng hợp của chúng tôi xung quanh hội nghị lần này. Với chủ đề đẩy mạnh quan hệ đối tác vì sự bền vững, các nhà lãnh đạo ASEAN đã tập trung thảo luận định hướng và biện pháp hướng tới xây dựng một cộng đồng ASEAN bền vững vì người dân. Các nước khẳng định nhu cầu duy trì một nền an ninh bền vững trên cơ sở những nguyên tắc cơ bản của Hiệp ước Thân thiện và Hợp tác.
thủ tướng nguyễn xuân phúc
Rằng cần thúc đẩy hơn nữa thương mại nội khối, một ASEAN không rào cản, triển khai cơ chế một cửa ASEAN, sáng kiến mạng lưới các thành phố thông minh ASEAN, thúc đẩy kinh tế số và một ASEAN số hóa trong cách mạng công nghiệp 4.0, kết thúc đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực RCEP trong năm 2019.
Các nhà lãnh đạo quyết định chọn năm 2019 là năm văn hóa ASEAN nhằm tăng cường giao lưu văn hóa và thúc đẩy bản sắc văn hóa ASEAN.
Tại phiên toàn thể, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ủng hộ chủ đề hội nghị do Thái Lan đề xuất, cho rằng duy trì môi trường khu vực hòa bình lâu dài, ổn định, bền vững là điều kiện tiên quyết cho sự phát triển của hiệp hội.
Thủ tướng đề nghị trong mọi trao đổi và hành động, dù tôn trọng sự đa dạng khác biệt, nhưng ASEAN là một cộng đồng cần đề cao đoàn kết nội khối và vun đắp lòng tin giữa ASEAN với các đối tác, phát huy vai trò trung tâm và hiệu quả của các cơ chế hợp tác và an ninh khu vực do ASEAN chủ trì và dẫn dắt.
ASEAN cần đẩy mạnh liên kết kinh tế nội khối, tận dụng hiệu quả các cam kết và thỏa thuận đã ký, sớm hoàn tất đàm phán hiệp định RCEP.
Đề cập đến vấn đề Biển Đông, Thủ tướng cho rằng thời gian qua đã có những nỗ lực tiến triển trong đàm phán COC giữa ASEAN và Trung Quốc và hướng tới sớm hoàn tất COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp luật pháp quốc tế, bền vững và được sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Thủ tướng nhấn mạnh phải mất 3 thập kỷ mới có được gia đình ASEAN với 10 quốc gia Đông Nam Á anh em hôm nay và đã phải trải qua nửa thế kỷ để có cộng đồng ASEAN lớn mạnh ngày nay.
Đó chính là nhờ nỗ lực, thiện trí và tình cảm của nhân dân các nước và cũng là công sức được rất nhiều thế hệ gây dựng, vun đắp và phát triển.
Các nước ASEAN cần cân bằng trong tiếp cận, hài hòa trong quan hệ, chủ động trong hành động, bởi đó chính là chìa khóa giúp ASEAN kiến tạo chỗ đứng vững vàng, tiếp tục phát triển giữa những nhiễu động của dòng chảy thời đại.
Phát biểu của Thủ tướng được các đại biểu đánh giá cao. Hội nghị đã thông qua tuyên bố tầm nhìn lãnh đạo ASEAN về quan hệ đối tác vì sự bền vững, tuyên bố của lãnh đạo ASEAN về năm văn hóa ASEAN 2019, tuyên bố Bangkok về chống rác thải biển ở khu vực ASEAN.
Trong phát biểu tại hội nghị, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã chân thành cảm ơn chính phủ Việt Nam, ngư dân Việt Nam đã cứu giúp ngư dân Philippines trong vụ việc ngày 9 tháng 6 vừa qua, thể hiện tinh thần ASEAN hỗ trợ lẫn nhau và thực hiện đúng các quy định quốc tế ứng xử trên biển. Nhân dịp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có một số cuộc gặp, làm việc, tiếp xúc song phương các trưởng đoàn, nhà lãnh đạo các quốc gia ASEAN tham dự hội nghị, trong đó có Thủ tướng Thái Lan, Singapore, Lào, Campuchia, Tổng thống Indonesia.
Tại các cuộc gặp gỡ, tiếp xúc, hai bên đã trao đổi nhiều biện pháp, định hướng thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương như vấn đề giải quyết lao động, thúc đẩy phân định các vùng biển, các vướng mắc về thuế.
Bên lề hội nghị, Thủ tướng đã gặp mặt một số tập đoàn lớn của Thái Lan để trao đổi về một số dự án đầu tư lớn áp dụng công nghệ, thân thiện môi trường, thúc đẩy xuất khẩu hàng Việt Nam.
Trong thời gian tham dự hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thăm đại sứ quán, gặp gỡ và nói chuyện với đại diện cộng đồng người Việt Nam đang công tác, học tập và sinh sống tại đây.
Chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã góp phần thắt chặt và củng cố tinh thần đoàn kết ASEAN, phát huy vai trò trung tâm của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, mở rộng, làm sâu sắc quan hệ với các đối tác của ASEAN, nâng cao hình ảnh Việt Nam đổi mới, tham gia chủ động, tích cực và có trách nhiệm trong việc giải quyết các thách thức của khu vực.